hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

xã phước thành huyện tuy phước tỉnh bình định đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có sẹo cong một cm

Việt Xô dự kiến sẽ tổ chức một show ca nhạc lớn nên phần sân khấu chính đã được dàn dựng. Tuy nhiên, cho đến sáng sớm ngày hôm nay đã xảy ra hỏa hoạn và hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước của tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Lê Văn Phúc sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Cảnh An 1, xã Phước Thành, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định. Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có sẹo cong 1 cm cách 2 cm trên sau cánh mũi phải. Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại tổ 27, khu vực 5, phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Nhơn.
Là đối tượng Lê Hoài Thanh, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khối 1, thị trấn Bồng Sơn, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.